Chiều ngày 19 tháng 8 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Trưởng đại diện Quỹ tiền tệ quốc tế IMF tại Việt Nam.
Bày tỏ sự vui mừng về quan hệ hợp tác truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và IMF.
Tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực tư vấn chính sách và hỗ trợ kỹ thuật, nâng cao năng lực cho phía Việt Nam.
Trong việc ổn định kinh tế vĩ mô, kiềm chế lạm phát và tăng trưởng kinh tế.
Khẳng định IMF sẽ tiếp tục hợp tác và hỗ trợ Việt Nam trong hoạt động tư vấn chính sách và hỗ trợ nâng cao năng lực.